Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, khám sức khỏe tổng quát là biện pháp khoa học nhất để kiểm tra tình trạng sức khỏe của mình.
Phát hiện sớm các bệnh lý để điều trị kịp thời, đặc biệt là bệnh ung thư.
Các chuyên gia khuyến cáo mỗi người nên thực hiện việc tầm soát ung thư càng sớm càng tốt.
Nên lặp lại định kỳ 6 tháng, 1 năm, 2 năm tùy theo loại ung thư.
Ngoài ra, chưa đến kỳ tầm soát nhưng có bất cứ dấu hiệu nào nghi ngờ ung thư thì nên đi khám chuyên khoa ngay.
Tầm soát ung thư định kỳ và đúng phương pháp giúp phát hiện tổn thương tiền ung thư và ung thư giai đoạn rất sớm.
Sẽ đem đến cơ hội chữa khỏi bệnh rất cao và ít tốn kém.
Thông tin cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, ung thư đang trở thành nỗi ám ảnh của rất nhiều người.
Vậy bác sĩ có thể chia sẻ việc tầm soát ung thư có vai trò như thế nào trong việc phát hiện và điều trị căn bệnh này ạ?
Bệnh lý về ung thư đấy chính là một gánh nặng của xã hội.
Và tỷ lệ mắc thì càng ngày càng cao và cái tỷ lệ mắc thì càng ngày càng trẻ.
Và như chúng ta đã biết thì hàng năm ở Việt Nam có thể tới.
Người có thể mắc bệnh lý này.
Và có tới khoảng 115.000 người bệnh tử vong vì căn bệnh này.
Và vì thế thì ung thư thực sự là một gánh nặng của xã hội.
Và cái việc tầm soát thì đưa lại cho chúng ta để phát hiện những cái tỷ lệ căn bệnh này được sớm hơn.
Và vì thế cái việc chữa chạy và tỷ lệ chữa khỏi là rất là cao và giảm chi phí cũng như giảm gánh nặng của xã hội.
Và vì thế thì cái việc tầm soát ung thư là một trong những cái vấn đề hết sức là quan trọng và chúng ta phải đặc biệt là quan tâm.
Rất là nhiều nước cũng đã thống kê trên những cái viện nghiên cứu về ung thư thì cho thấy là cái việc tầm soát ung thư để phát hiện ra bệnh lý.
Ở giai đoạn sớm thì rất là có ý nghĩa, rất là có ý nghĩa, giúp cho người bệnh có thể cứu chữa khỏi hoặc là có thể kéo dài cuộc sống.
Vâng, bác sĩ có thể chia sẻ một số các phương pháp hiện đại hiện nay để tầm soát ung thư được không ạ?
Hiện nay chúng ta thì đang có rất là nhiều những cái phương pháp hiện đại tiên tiến để tầm soát và phát hiện sớm bệnh lý ung thư.
Mà làm.
Đạt được những hiệu quả rất là cao, không gây phiền toái cho người bệnh.
Hiện nay thì chúng ta cũng như là cụ thể như là tại bệnh viện Tâm Anh chúng tôi thì có những cái gói tầm soát và có những cái chương trình tầm soát.
Như là đặc biệt là gần đây triển khai cái chương trình tầm soát là đăng ký một lần thì nhắc hẹn cả đời.
Đấy là một trong những chương trình trọng điểm của chúng tôi.
Chúng tôi đưa ra chương trình này.
Với những cái mục tiêu như là chúng tôi sẽ chủ động lập danh sách hồ sơ các người bệnh, các khách hàng.
Và chúng tôi phân loại các yếu tố nguy cơ cao cho từng người bệnh.
Sau đó thì chúng tôi sẽ tư vấn và tầm soát cho người bệnh.
Đồng thời là chúng tôi có thể nhắc hẹn định kỳ theo thời gian 3 tháng, 6 tháng hay một năm, vân vân.
Chương trình trọng điểm của chúng tôi.
Vâng, sai lầm của nhiều người hiện nay là không có thói quen tầm soát phát hiện sớm ung thư.
Vậy bác sĩ có thêm những tư vấn như thế nào về vấn đề này?
Có rất nhiều người không có thói quen tầm soát bệnh lý này.
Đây là một cái vấn đề của Việt Nam chúng ta.
Việt Nam là một trong những quốc gia mà được có ít cái tỷ lệ tầm soát.
Cũng như là ít cái tỷ lệ được phát hiện bệnh lý sớm.
Vì lý do là.
Chúng ta ít có cơ hội để đi khám bệnh định kỳ, để đi tầm soát bệnh lý này.
Và chúng ta.
Đấy có nhiều lý do.
Một là có thể lý do về.
Đấy là thói quen, thói quen.
Và có những cái kế hoạch trong cuộc đời của mỗi người.
Cũng như là các vấn đề về kinh tế xã hội.
Thế thì gần đây thì đất nước phát triển, kinh tế xã hội thì đã được nâng lên rất nhiều.
Và đối với mỗi người chúng ta.
Cũng nên có những thói quen bắt đầu từ nhận thức.
Sau đó thì là các cái trung tâm y tế sẽ xây dựng những chương trình phân loại.
Để tư vấn một cách kịp thời.
Nhằm phát hiện ra bệnh lý ở giai đoạn sớm nhất.
Và có khả năng để chữa được là cao nhất.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Mỗi ngày.
Việt Nam có hơn 300 người chết vì ung thư.
Đáng chú ý trong số đó, tỷ lệ người trẻ dưới 30 tuổi chết vì ung thư đang tăng theo cấp số nhân.
Theo số liệu công bố của tổ chức ghi nhận ung thư toàn cầu Globocan.
Và ước tính của Tổ chức Ghi nhận Ung thư Việt Nam.
Mỗi năm Việt Nam có hơn 126.000 ca mắc mới và khoảng 94.000 người tử vong vì ung thư.
Bệnh ung thư hiện nay đã trở thành một trong 10 bệnh gây tử vong hàng đầu cần được quan tâm và kiểm soát.
Rất may, một số bệnh lý ung thư thường gặp.
Có thể phát hiện sớm nhờ tầm soát như ung thư tiêu hóa, ung thư phổi, ung thư gan, ung thư cổ tử cung.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ bác sĩ, giáo sư là những chuyên gia hàng đầu.
Có kiến thức chuyên môn sâu rộng và kinh nghiệm thực tiễn về các kỹ thuật điều trị hiện đại.
Nhờ đó, người bệnh sẽ được thăm khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị với những phác đồ hiệu quả nhất.
Đem đến kết quả điều trị tốt nhất, loại bỏ khả năng gây biến chứng và rút ngắn thời gian điều trị.
Người bệnh hồi phục nhanh chóng. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe.